Gạo Việt Nam xuất khẩu sang thị trường Philippines đã tăng mạnh hơn do quốc gia này đã dỡ bỏ hạn ngạch đối với mặt hàng gạo kể từ đầu năm nay.
Song tuy tăng đột biến về lượng nhưng xét về giá trị thì người trực tiếp sản xuất lúa gạo trong nước lại không được hưởng lợi nhiều.
Báo cáo của Tổng cục Hải quan cho thấy trong 7 tháng đầu năm nay, xuất khẩu gạo Việt Nam vào Philippines đạt 1,46 triệu tấn.
Tăng gần 220% về khối lượng so với cùng kỳ năm ngoái, song với kim ngạch đạt gần 590 triệu đô la Mỹ.
Tuy tăng hơn 170% về giá trị, nhưng nếu tính ra giá xuất khẩu bình quân thì đã giảm đến gần 15%, chỉ đạt gần 403 đô la Mỹ một tấn.
Điều này cho thấy hiệu quả không như kỳ vọng, giá trị tính trên đơn vị sản phẩm đã giảm so với cùng kỳ năm ngoái.
Giá xuất khẩu giảm đã ảnh hưởng phần nào đến giá lúa gạo nội địa trong những tháng qua.